Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở rộng điều tra các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố 5 đối tượng về tội đưa hối lộ.
Nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần dịch vụ và kỹ thuật ô tô Tiên Phong.
Có địa chỉ tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội và trung tâm đăng kiểm 5013D.
Huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối với Mai Văn Quân.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong về tội đưa hối lộ.
Mai Văn Quân đã có hành vi đưa tiền cho các đăng kiểm viên của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo xe với mục đích được bỏ qua các lỗi thiếu sót trong hồ sơ.
Mai Đức Truyền, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới đã nhận tiền của công ty Tiên Phong.
Để bỏ qua thiếu sót trong hồ sơ trên.
Và Thẩm Định Đạt, do đó đủ yếu tố cấu thành nhận hối lộ.
Cùng ngày, Công an huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Về hành vi nhận hối lộ đối với Nguyễn Chí Quyết, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D.
Nguyễn Hoàng Anh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D. Phạm Văn Luân, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D.
Đóng giả là xe ôm công nghệ, sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả.
Để trộm cắp xe máy. Bốn đối tượng là Ngô Văn Hiếu, Đinh Thanh Dũng, Huỳnh Văn Mến và Võ Minh Nhật.
Cùng trú tại tp Hồ Chí Minh đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ công an, từ đầu đến cuối tháng 2 năm 2023, Hiếu và Dũng đã đóng giả xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả, thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng Mến và Nhật.
Để điều tra làm rõ hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp hcm.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô, trong đó có 10 biển số giả và nhiều lốc xe máy.
Khung xe máy các loại. Được biết Dũng còn có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công 4 đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Gần 80 kg cành và quả thuốc phiện tại địa bàn huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, khoảng 3 giờ 5 phút ngày mười tháng 3 năm 2023, tại thị trấn Khánh Yên, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an phát hiện một xe ô tô bán tải.
Trên xe có hai người là Đinh Hồng Quang và Phạm Văn Phiếm đang chở 8 bao tải.
Chứa gần 77 kg cành và quả thuốc phiện cùng một số tài liệu có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp Vũ Ngọc Tuyến, Đinh Hoàng Anh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thị trấn Cái Nước, tỉnh Cà Mau vừa mời làm việc 5 đối tượng bán thực phẩm chức năng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn.
Tang vật tạm giữ gồm nhiều loại thực phẩm.
Chức năng chưa rõ nguồn gốc như thuốc ăn ngủ ngon, thảo mộc, dầu xoa bóp.
Tinh dầu tỏi, hoạt huyết dưỡng não, đông trùng hạ thảo.
Ban đầu các đối tượng tặng cho người dân một số loại thực phẩm chức năng.
Sau đó các đối tượng sẽ tư vấn bán các loại thực phẩm chức năng với giá khoảng 800.000 đồng một sản phẩm.
Giá trị thực tế của các loại sản phẩm chỉ khoảng 65 đến 75 nghìn đồng.
Từ đó thu lợi bất chính số tiền tranh lệch.
Tiến hành test nhanh phát hiện cả năm đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, lãnh đạo huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo phòng giáo dục huyện Đồng Phú.
Và các cơ quan có liên quan nhanh chóng xác minh vụ việc một nữ sinh lớp 6 bị đánh hội đồng ngay gần trường học.
Sự việc được đăng tải lên mạng xã hội Facebook gây bức xúc trong dư luận.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 3, một clip dài hơn 2 phút xuất hiện trên mạng xã hội Facebook.
Ghi lại cảnh một nữ sinh bị một nhóm nữ sinh khác bao vây đánh hội đồng tới tấp.
Theo người nhà của nạn nhân, vụ việc xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 3, khoảng 15 giờ chiều.
Khi nạn nhân vừa đi học về, ra gần trường thì bị một nhóm nữ sinh khác chặn đường đánh hội đồng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, gia đình đã nhanh chóng trình báo nhà trường và cơ quan chức năng.
Và đưa nạn nhân đến bệnh viện điều trị.